Kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, thì chính phủ Hoa Kỳ và Việt Nam đã nỗ lực hỗ trợ lẫn nhau.
Để nâng cao công tác phòng chống dịch. Và 5 triệu đô la Mỹ, đó là con số mà chính phủ Hoa Kỳ vừa quyết định.
Hỗ trợ cho khu vực tư nhân của Việt Nam để phục hồi sau đại dịch COVID-19, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngày 2 tháng 5, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam công bố chính phủ Hoa Kỳ thông qua Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Séc sẽ hỗ trợ thêm 5 triệu đô la Mỹ để giúp giảm thiểu tác động của đại dịch COVID-19 tới nền kinh tế Việt Nam.
Khoản hỗ trợ này sẽ được sử dụng để ngay lập tức cung cấp những nguồn lực cần thiết nhất.
Bao gồm hỗ trợ sự phục hồi của khu vực tư nhân thông qua tăng cường tiếp cận tài chính cho các doanh nghiệp.
Nâng cao năng lực hỗ trợ doanh nghiệp trong bối cảnh nhu cầu dự kiến tăng mạnh và phối hợp với các bên liên quan.
Của Chính phủ Việt Nam để đẩy mạnh các giải pháp hỗ trợ của Chính phủ Việt Nam.
Là một đối tác lớn của Việt Nam, chúng tôi rất vinh dự được hỗ trợ và cung cấp các hệ thống cần thiết cho Việt Nam.
Để chống lại dịch bệnh COVID-19. Ví dụ như chương trình mới đây, chính phủ Hoa Kỳ thông qua Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Đã hỗ trợ thêm 5 triệu đô la Mỹ để giúp khu vực tư nhân của Việt Nam phối hợp với các bên liên quan phục hồi.
Sau đại dịch Covid-19. Đây là hoạt động nằm trong chương trình hỗ trợ 500 triệu đô la Mỹ của chính phủ Hoa Kỳ.
Cho các quốc gia trên toàn cầu chống lại đại dịch. Với Việt Nam, chúng tôi mong muốn.
Nguồn hỗ trợ này sẽ giúp Việt Nam có thể làm được nhiều việc để phục hồi sau đại dịch này.
Tháng 4 vừa qua, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID cũng công bố hỗ trợ gần 4,5 triệu đô la Mỹ.
Để giúp Việt Nam đáp ứng các nhu cầu ưu tiên trong ứng phó đại dịch COVID-19, trước đó Việt Nam cũng đã ngay lập tức.
Có nhiều hoạt động thiết thực hỗ trợ chính phủ và người dân Hoa Kỳ ngay khi dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tại nhiều bang, hàng trăm ngàn khẩu trang y tế và quần áo bảo hộ đã được chính phủ Việt Nam chuyển tới.
Chính phủ và nhân dân Hoa Kỳ, góp phần bảo vệ sức khỏe nhân dân và các chuyên gia y tế.
làm việc trên tuyến đầu chống dịch của nước bạn.
Chúng tôi rất xúc động và biết ơn người dân cũng như chính phủ Việt Nam khi chứng kiến những hỗ trợ của Việt Nam.
Dành cho Hoa Kỳ. Sự hỗ trợ của hai nước dành cho nhau cùng những tình cảm nồng ấm của nhân dân và chính phủ hai nước.
Đã thể hiện mối quan hệ bạn bè, đối tác tin cậy mà hai quốc gia tạo dựng trong 25 năm qua.
Năm 2020 này sẽ là năm kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Việc hai nước cùng đồng hành và hỗ trợ lẫn nhau chống lại đại dịch COVID-19 là một minh chứng cho thấy.
Mối quan hệ bạn bè và đối tác vững mạnh của chúng ta.
Có thể thấy các hoạt động tăng cường hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau giữa hai quốc gia không chỉ là hành động thiết thực.
Kịp thời trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Mà còn thể hiện tình đoàn kết, hợp tác hữu nghị giữa nhân dân hai nước.